Trước khi Việt Nam bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19, thì đói nghèo, tăng trưởng kinh tế và môi trường là những vấn đề người dân quan ngại nhất.
Đó là những công bố của báo cáo của chỉ số hiệu quả quản trị và hành chính công PAPI năm 2019 vừa được công bố tại Hà Nội.
Báo cáo cũng nêu bật những tiến bộ rất đáng khích lệ trong quản trị điều hành và hành chính công.
Nhằm đáp ứng nhu cầu của người dân và góc nhìn sâu sắc về các lĩnh vực cải cách của gần một thập kỷ.
Cải thiện lớn nhất được ghi nhận ở lĩnh vực kiểm soát tham nhũng ở khu vực công và nâng cao công khai minh bạch trong ra quyết định.
Đáng ngạc nhiên là điểm số của lĩnh vực thủ tục hành chính công có dấu hiệu đi xuống.
Dù khu vực doanh nghiệp đánh giá có sự cải thiện và nỗ lực đẩy mạnh quản trị điện tử để đơn giản hóa thủ tục cho người dân.
Bảng chỉ số hiệu quả quản trị và hành chính công PAPI 2019.
Thực hiện khảo sát 14.138 công dân Việt Nam được lựa chọn ngẫu nhiên trên toàn bộ 63 tỉnh thành.
Các kết quả của báo cáo là những thông tin hữu ích đối với các nhà hoạch định chính sách trong năm 2020.
Năm bản lề đóng góp cho giai đoạn phát triển mới của Việt Nam.
Và đặc biệt là khi Việt Nam bước sang giai đoạn hồi phục sau dịch COVID-19.